Kính thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã gây ra quá nhiều mất mát không thể bù đắp.
Câu chuyện mà chúng tôi muốn chia sẻ đến quý vị ngày hôm nay đó là về những đứa trẻ còn ở độ tuổi.
Biết ăn ngủ, biết học hành là ngoan, nhưng đang phải gánh chịu nỗi đau mất người thân do dịch Covid-19.
Và đó cũng chính là hoàn cảnh mà 1.500 cháu bé đang phải gánh chịu.
Ấm lòng cho qua cái mất mát của cha mẹ cũng như mất mát của ông bà. 1.500 trẻ rơi vào hoàn cảnh mồ côi chỉ sau hơn 3 tháng đại dịch Covid-19 lần thứ tư ập đến thành phố Hồ Chí Minh.
Những đứa trẻ đang tuổi ăn tuổi lớn cần được sự yêu thương chăm sóc của ba mẹ bỗng chốc bơ vơ.
Những ngày qua, các ban ngành đoàn thể thành phố cùng mạnh thường quân luôn dành sự quan tâm đặc biệt đến các hoàn cảnh này.
Chính quyền địa phương nơi các em sinh sống, từng khu phố, tổ dân phố đã đến tận nhà động viên.
Hỏi, tìm hiểu nguyện vọng của người thân đang nuôi dưỡng các em để có phương án trước mắt và lâu dài đối với từng hoàn cảnh cụ thể.
Chắc chắn một điều là những cháu hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là sẽ được chăm lo đồng bộ.
Và như vậy thì chúng ta khi mà sau cái dịch này thì chúng ta cũng không tách ra là những cháu nào khó khăn do cái gì.
Mà chúng ta chỉ là tập trung chung đối với lại các cháu là vừa là một.

Coi ở cái đợt Covid này để có một cái chủ trương chung cho nó nhất quán.
Do đó thì phải có một cái sự thống kê cho nó đầy đủ.